Từ hôm nay ngày 1 tháng 7, lương cơ sở đối với cán bộ, công chức, viên chức chính thức tăng lên mức 1.300.000 đồng một tháng.
Như vậy, mức lương cơ sở tăng thêm 90.000 đồng một tháng so với mức cũ là 1.210.000 đồng một tháng.
Nghị định 47/2017 của Chính phủ quy định 9 nhóm đối tượng được thụ hưởng từ chính sách trên là cán bộ công chức từ trung ương đến cấp huyện.
Cán bộ công chức cấp xã, viên chức trong các đơn vị sự nghiệp công lập theo quy định tại Luật viên chức năm 2010.
Người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động, xếp lương theo Nghị định số 204/2004 của Chính phủ.
Người làm việc trong chỉ tiêu biên chế trong quốc hội được ngân sách nhà nước hỗ trợ kinh phí hoạt động.
Sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan, binh sĩ và công nhân, viên chức quốc phòng, lao động hợp đồng thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sĩ quan, hạ sĩ quan hưởng lương, hạ sĩ quan, chiến sĩ nghĩa vụ, công nhân công an và lao động hợp đồng thuộc Công an Nhân dân.
Người làm việc trong tổ chức cơ yếu.
Người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã, ở thôn và tổ dân phố.